Thưa quý vị, thêm một vụ trộm với thủ đoạn mua hàng rồi lợi dụng sơ hở để lấy cắp tài sản.
Vừa xảy ra tại một cửa hàng cây cảnh trên đường Huỳnh Văn Bánh thuộc quận Phú Nhuận.
Thành phố Hồ Chí Minh đã được camera ghi lại và lan truyền trên mạng xã hội, gây bức xúc dư luận.
Theo chủ cửa hàng bán cây cảnh trên đường Huỳnh Văn Bánh và clip camera an ninh ghi lại.
Khoảng 20 h 30 phút tối 28 tháng 11, một phụ nữ trung niên đến cửa hàng.
Sau khi lựa được hai chậu cây giá 80 đồng, người này kêu tính tiền.
Trong lúc chủ cửa hàng không chú ý, người này đã lấy đi chiếc điện thoại của chủ tiệm để trên bàn.
giấu vào người rồi lên xe đi mất.
Chiếc điện thoại bị trộm lấy mất hiệu iPhone 12 Pro Max với giá trị gần 30 triệu đồng.
Đoạn clip ghi lại sự việc sau đó được đăng lên mạng xã hội để người dân cảnh giác.
Liên quan đến tình hình an ninh trật tự, tại buổi họp báo chiều 29 tháng 11.
Công an tp hcm công bố từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 28 tháng 11.
Toàn thành phố xảy ra 548 vụ phạm pháp hình sự, trong đó 233 vụ trộm.
Đáng chú ý có 3 vụ trộm thì có tới 2 vụ trộm cắp là xe gắn máy.
Công an thành phố đang mở các đợt cao điểm để truy quét tội phạm.
Đem lại bình yên hạnh phúc cho nhân dân, đặc biệt là dịp cuối năm đang cận kề.